Liên quan đến việc người nhà bệnh nhân mắc Covid-19 phản ánh phải trả số tiền 36 triệu đồng.
Để nhận thi thể người thân, giám đốc bệnh viện quận Bình Tân, tp Hcm cho biết.
Việc thu viện phí của người đến điều trị do mắc Covid-19 là sai, xin lỗi và nhận trách nhiệm.
Trước đó, một người dân cho biết mẹ chị mắc Covid-19 và được điều trị tại bệnh viện quận Bình Tân.
Sau khi đóng 8 triệu đồng ban đầu nhưng mẹ chị không qua khỏi.
Người này được yêu cầu đóng thêm 28 triệu để nhận giấy báo tử và thi thể để an táng.
Giám đốc Bệnh viện Đa khoa quận Bình Tân cho biết, việc bệnh viện thu phí người bệnh đến điều trị do mắc Covid-19 là sai.

Liên quan đến số ca F cộng đồng tăng trong những ngày vừa qua.
Đại diện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết, có nhiều nguyên nhân khiến số ca tăng.
Và sẽ tiếp tục tăng trong những ngày sắp tới.

Để hỗ trợ điều trị F tại nhà, Sở Y tế tp hcm sẽ thành lập các trạm y tế lưu động.
Tiếp tục quản lý hỗ trợ tư vấn f tại nhà, đảm bảo không có f trở nặng chưa được xử lý kịp thời.
Mỗi trạm y tế di động sẽ quản lý 50 đến 100 f, cơ cấu gồm một bác sĩ, hai điều dưỡng và ba tình nguyện viên.
với trang thiết bị y tế
Y tế thiết yếu gồm bình oxy, máy đo nồng độ oxy, thuốc men, kit xét nghiệm v v.
Hiện nay thành phố đã chuẩn bị 400 trạm y tế di động hỗ trợ F tại nhà và trong thời gian tới sẽ tăng lên 1.000 trạm.
Trước tình trạng quá tải trong điều trị bệnh nhân Covid-19.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã thành lập 312 tổ phản ứng nhanh để cấp cứu F0 tại nhà.
Đồng thời hỗ trợ về y tế cho các trường hợp khẩn cấp.
Sau một tuần triển khai thì lực lượng này đã phát huy hiệu quả trong việc cứu chữa người bệnh.
Đây là hai chiếc xe gắn máy được tổ phản ứng nhanh về y tế của Ủy ban Nhân dân phường Trung Mỹ Tây.
Quận 12, tp hcm hoán cải để phù hợp với công tác cấp cứu hỗ trợ y tế cho người bệnh.
Đặc biệt là những người bị mắc Covid-19 đang điều trị tại nhà.
Trên xe được trang bị bình oxy, máy đo SPO2, đo huyết áp và thuốc dùng trong trường hợp khẩn cấp.
Dễ dàng di chuyển đến từng nhà dân.
Nhằm kịp thời cứu chữa những trường hợp mà bệnh nhân nặng có triệu chứng do Covid như là khó thở.
Sốt cao mà không có kịp thời được tới bệnh viện.
Thì Ủy ban nhân phường phối hợp với trạm y tế phường và các nhân viên y tế thành lập cái đội phản ứng nhanh.
Gồm có 8 thành viên.
Thực hiện thì tất cả các bệnh nhân đều phải hỗ trợ, không có hạn chế.
Ví dụ có những bệnh nhân là bị vì Covid.
Xảy ra là khó thở hoặc là các triệu chứng khác, hoặc những bệnh nhân có bệnh nền cao.
Hoặc là hiện nay do tuổi già thì không đi được đến bệnh viện thì đều được hỗ trợ.
Việc thành lập các tổ phản ứng nhanh ở phường xã thị trấn nhằm đảm bảo kịp thời tiếp cận.
Và hỗ trợ chăm sóc khi F cách ly tại nhà có dấu hiệu chuyển nặng.
Khi F có triệu chứng chuyển bệnh sẽ gọi cấp cứu 115 và tổ phản ứng nhanh tại địa phương.
Thành viên tổ phản ứng nhanh đều có để số điện thoại được đăng tải trên trang mạng.
Của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố và các quận huyện.
Sống người bệnh ngay lập tức, nhanh nhất có thể. Thì đội phản ứng nhanh của tôi thì gồm có 8 người, gồm có là lực lượng y tế, sinh viên tình nguyện và lực lượng tổ phản ứng nhanh của phường. Khi có tình trạng cấp cứu, bệnh nhân yêu cầu nhờ hỗ trợ y tế về cấp cứu thì lực lượng sẽ tổ chức chạy xuống tại tận nhà, thì di chuyển bằng xe máy cơ động hay là cái xe để di chuyển xuống tại nơi.
Bởi vì thành phố mình có nhiều con hẻm nhỏ, xe lớn không thể vào kịp.
Nên là mình ưu tiên là thường bệnh nhân do Covid là suy hô hấp cho thiếu oxy là nhiều nhất.
Nên thành ra là mình mới thiết kế chiếc xe này để đi vào tận con hẻm nhỏ.
Mà đem bình oxy cơ động đến cho bệnh nhân và thăm khám cho bệnh nhân.
Và cho bệnh nhân xử trí là cho bệnh nhân được thở oxy ngay.
sau đó thì bệnh nhân ổn định
thì mình sẽ đưa bệnh nhân vào trang mạng

Ngoài nhiệm vụ cấp cứu, tổ phản ứng nhanh còn phục vụ lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Và vận chuyển f đi cách ly kịp thời đảm bảo an toàn.
Đối mặt với những khó khăn nguy hiểm khi phải tiếp xúc với các ca dương tính covid mười chín.
Và thời gian không cố định. Tuy nhiên, thành viên của tổ phản ứng nhanh.
Đã nỗ lực hết mình để cứu chữa người bệnh.
Ngoài công tác chuyên môn thì cũng hỗ trợ bên trạm y tế phường Trung Mỹ Tây.
Để làm công tác phòng chống dịch.
Qua thực tế thì đi hỗ trợ thì thấy cũng lo sợ cái dịch bệnh này rất là phức tạp.
Lây lan rất là nhanh.
Trường hợp mà có một ca dương tính mà ở trong tổ thì anh em cũng sợ và cũng lo lắng.
Nhưng mà cũng vận động cái anh em trong tổ cũng hết sức bình tĩnh.
Đừng có hoang mang quá.
Mình về mình tự chữa, nhưng là mình ăn uống đầy đủ chế độ.
Đầu tiên mình phải ứng dụng Zalo, mình xem xét bệnh nhân này.
Đó thì gọi lên thì mình sẽ đánh giá.
Nếu bệnh nhân mà không có Zalo mình đi trực tiếp luôn. Đó.
Mình thà mà đi nhầm còn hơn bỏ sót.
Tức là bệnh nhân là có khó thở là mình xuống mình kiểm tra.
Nhưng mà mình vẫn ưu tiên là vì mình giảm bớt cái con số cuộc gọi.
Sẽ đánh giá bệnh nhân qua cái Zalo đã.
Thứ nhất là qua Zalo mình gọi mình nhìn thấy sắc thái của bệnh nhân.
Theo chuyên môn thì đó, thì người ta có khó thở, có tím môi, có thở nhanh.
Thì mình đều nhìn qua Zalo mình thấy được bệnh nhân thở nhanh và thở gấp.
Có tình trạng suy hô hấp.
Hoặc người nhà có máy đo SpO2.
Người ta đo trực tiếp cho mình xem là cái tình trạng SpO2.
Nồng độ oxy trong máu và bệnh nhân nó hạ thấp.
Thì mình phải hỗ trợ ngay.
Trong tình hình mà dịch rất là căng thẳng và phức tạp.
Bệnh viện thì y tế cũng rất là quá tải.
Cho nên giờ F0 là bắt đầu cũng tình trạng là chữa bệnh tại nhà.
Cho nên người dân rất là lo lắng.
Và cần trong giai đoạn mà lo lắng đó là cần có đội phản ứng nhanh.
Để có gì là người dân liên hệ kịp thời trong những lúc khó khăn.
Trong bối cảnh các ca F trong cộng đồng còn nhiều.
Về hệ thống bệnh viện của thành phố đang quá tải.
Thì đội phản ứng nhanh với cơ bản trang thiết bị y tế.
Để góp phần kịp thời cứu tính mạng của nhiều người.
Chỉ riêng ở phường Trung Mỹ Tây gần một tuần qua.
Tổ này đã kịp thời sơ cấp cứu chui lên bệnh viện tuyến trên 11 trường hợp.
Trong đó có cả các ca f.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ.
Và Bộ Y tế đăng ký mua vaccine phòng covid mười chín từ nguồn ngân sách của tỉnh.
Nguồn kinh phí hỗ trợ của các tổ chức cá nhân với số lượng khoảng 800.000 liều.
Trong năm 2021.
Đến nay, Lâm Đồng đã ghi nhận 206 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Các trường hợp mắc Covid 19 trên địa bàn tỉnh.
Chủ yếu liên quan đến lái xe, phụ xe.
Vận chuyển hàng hóa đường dài.
Từ đó đã làm lây lan dịch đến các nhà máy sản xuất.
Và tiếp tục lây lan trong cộng đồng trên địa bàn tỉnh.
Ảnh hưởng không nhỏ đến các hoạt động cũng như phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Để chủ động và giảm bớt gánh nặng cho ngân sách trung ương.
Tỉnh Lâm Đồng đề nghị Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Y tế xem xét.
Để tỉnh Lâm Đồng đăng ký mua vaccine từ nguồn ngân sách tỉnh.
Nguồn kinh phí hỗ trợ của các tổ chức cá nhân và các nguồn vốn hợp pháp khác.
Với số lượng khoảng 800.000 liều trong năm 2021.
Nhằm tạo miễn dịch cộng đồng, thiết lập vùng xanh an toàn trong phòng chống dịch.